Và chính vì thế các anh chị là các anh thấy là các cái sản phẩm gần đây.
Những cái sản phẩm thị trường mà rất là nông cạn hời hợt ấy, nó ngày càng thắng thế.
Đấy là cái xu thế mà rất đáng quan tâm.
Nhà nghiên cứu nhạc sĩ Nguyễn Quang Long là người rất gắn bó với cái nghệ thuật truyền thống.
Nghệ thuật biểu diễn truyền thống ấy, từ sân khấu cho đến âm nhạc.
Ví dụ như là anh có những cái hiểu biết nhất định về chèo.
Hay là anh chính là người thực hành cái biểu diễn hát sẩm.
Thì tôi muốn quan tâm đến một cái chuyện rất cụ thể là.
Cái cuộc cách mạng này nó sẽ ảnh hưởng thế nào đến cái công việc hàng ngày của anh?
Về cái phần tích cực nó cũng rất là tuyệt vời.
Bởi vì là nếu trước đây thì chúng ta chỉ gói gọn trong những khán giả mà đến trực tiếp.
Có cái cơ hội tiếp xúc trực tiếp với những cái lần biểu diễn trực tiếp.
Hoặc là qua một vài các cái kênh truyền thông.
Ví dụ như đài tiếng nói là đài truyền hình.
Thì bây giờ là.
Nhóm của chúng tôi thì có thể là trực tiếp đẩy các cái sản phẩm của mình.
Lên trên kênh riêng, kênh YouTube riêng, kênh Facebook riêng.
Và nó đã đến được rất là nhanh chóng đối với những cái người yêu cái nghệ thuật truyền thống nói chung.
Và những mà rất có tác dụng.
Rất có tác dụng.
Tất nhiên là chúng ta vẫn cần phải có một số những cái thủ thuật.
Mà tôi đã nghiên cứu rất nhiều và tôi nhờ các anh em công nghệ.
Ví dụ như là nó cá nhân hóa người dùng này.
Rồi là những cái gì đấy để cho nó đến được với những cái đối tượng mà người ta yêu cái nghệ thuật đó.
Một cách nhanh nhất.
Đấy thì là cái đấy là cái mà rất là tuyệt vời.
Và cũng thông qua đấy thì nhóm kết nối được rất là nhiều những cái người bạn.
Mà không chỉ là người bạn Việt Nam đâu.
Không phải chỉ là những người Việt kiều đâu.
Mà nhóm còn có cả những cái khán giả quốc tế.
Và đã có những cái lời mời.
Thậm chí sang các cái đại học rất là nổi tiếng của nước Mỹ.
Trong đó có Harvard chẳng hạn.
Để nói chuyện về âm nhạc truyền thống, nói chuyện về hát sẩm.
Đấy là một điều rất là tuyệt vời.
Tuy nhiên nó cũng có một cái rất là chúng ta cần phải nâng cao cái ý thức để cảnh giác.
Để phải cảnh báo nó giống như anh Tự Lập vừa nói.
Tức là máy móc có thể làm thay thế hết tất cả mọi thứ.
Nên chúng ta không có một cái sản phẩm mà nó nói đúng cái bản chất của nghệ thuật.
Tức là sự sáng tạo.
Và cái sự sáng tạo đấy là sự sáng tạo của một lần trình diễn là một lần duy nhất của cái tác phẩm đó.
và mỗi một lần
Mỗi một lần khác thì có thể nó sẽ có những cái cảm xúc khác nhau.
Thì bây giờ nó đã bị giống như là gọi là gì? Gọi là giống như là mậu dịch ấy, tất cả mọi thứ nó đều cứ như vậy.
Lần nào bản nào các cái bản sao nó y như nhau.
Thì đấy là một cái điều mà tôi nghĩ rằng trước đây thì các nhà nghệ thuật học thì sẽ không cho đó là một trong những cái thuộc tính của nghệ thuật.
Cái thứ hai nữa là nó làm lười đi cái sự sáng tạo của người nghệ sĩ.
Cái điều đấy cũng rất là quan trọng.
Nó sẽ góp phần cho cái sự phát triển của nghệ thuật.
Nó sang một cái hướng khác ấy.
Cái thứ ba nữa là nó đánh đồng cái tài năng.
Bây giờ chúng ta thấy rằng là rất là nhiều các nghệ sĩ, đặc biệt là trong cái khu vực mà gọi là đời sống âm nhạc đại chúng ấy,
Thì rất là nhiều các nghệ sĩ trẻ rất là hot, gọi là hot trên mạng.
Hot River.

Nhưng mà có thể là cái tác phẩm của họ.
Trình diễn là hầu như là phải có cái sự can thiệp rất sâu từ công nghệ.
Còn nếu mà để cho họ bay ra và trực tiếp thể hiện thì sẽ gây thất vọng đối với rất là nhiều người.
Cái tác động tích cực quy lại đó là sự dân chủ hóa.
Nó dân chủ hóa cái đời sống sáng tác, rồi phổ biến và cảm thụ.
Thuộc về tất cả.
Thuộc về tất cả.
Nó được truyền bá rất là dễ dàng, rất là rẻ, rất là nhanh.
Và cảm thụ là người cảm thụ có quyền chứ không phải là cái người thụ động.
Tiêu cực thì tôi gọi là nhép hóa.
Tức là thời của chúng ta bây giờ là nghệ thuật nó là thời của nhép.
Tức là nó mất cái tính duy nhất mà lúc nãy anh Long vừa nói.
Tức là người ta ỉ vào cái công nghệ và tất cả mọi việc.
Là đều người ta làm một cách đứt đoạn, không có sự chuẩn bị cẩn thận.
Bởi vì bản chất là chúng ta thưởng thức những cái bản nhép, hát nhép.
Với tất cả những cái mặt tích cực và tiêu cực trong cái sự tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đến nghệ thuật biểu diễn.
Tất nhiên là chúng ta mới chỉ nói được ở một cái phần nào ấy thôi.
Tôi nghĩ rằng câu chuyện này chắc chắn là nó đòi hỏi không chỉ một hội thảo như là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch vừa rồi tổ chức đâu.
Mà còn nhiều hội thảo, hội nghị khác nữa cơ.
Thì may ra nhận thức được cho nó đầy đủ mọi cái phương diện của nó.
Thì với tất cả những cái gì mà các vị đã trình bày về mặt tích cực cũng như mặt tiêu cực.
Thì tôi nghĩ rằng đến đây câu hỏi đặt ra một cách nó cũng là khá là dễ hình dung thôi.
Các nghệ sĩ Việt Nam sẽ làm gì để mà có thể đón nhận và thích ứng với nó?
Từ nó mang lại hiệu quả tốt nhất cho công việc của mình.
Vai trò của nhà quản lý văn hóa ở đây thế nào?
Và đặc biệt có một cái chuyện mà tôi quan tâm ấy là cái tính chất bản quyền.
Bảo vệ cái quyền sáng tạo, cái quyền sở hữu tác phẩm.
Trong cái thế giới mà cái sự nó không còn bản sao bản chính nữa.
Thì liệu cái tài năng công sức của người nghệ sĩ phản ánh vào tác phẩm của mình sẽ được bảo vệ thế nào?
Anh Nam vừa nói đến một cái vấn đề mà tôi cũng đang rất là quan tâm.
Bởi vì bản thân nhóm Sẩm Hà Thành và bản thân tác phẩm của tôi cũng đã từng gặp phải như vậy.
Khi mà tôi giới thiệu trên kênh YouTube của mình.
Ràng là một tác phẩm tôi phải mất rất là nhiều thời gian và tâm huyết.
Và nó là cái cảm hứng sáng tạo của tôi để tôi ra được cái tác phẩm.
Ví dụ như Bốn Mùa Hoa Hà Nội chẳng hạn.
Bài sẩm đấy.
Thế thì nhưng mà khi một cái ngày đẹp trời.
Tôi mới tìm hiểu thêm được những cái gọi là cái trình quản lý.
Thì tôi mới phát hiện ra là cái sản phẩm của tôi, cái bản quyền của tôi, nghệ sĩ là của chúng tôi.
Thế nhưng mà lại có một cái anh nào đó anh.
Anh ấy bật cái kênh gọi là tính năng kiếm tiền ở trên kênh YouTube ấy.
Thì anh lại tích cái đấy là chúng tôi vi phạm bản quyền.
Và những cái lượt nghe để rồi sẽ thành tiền thì nó là đổ về cái chủ tài khoản của anh ấy.
Thì cái điều đấy tất nhiên là với nghệ thuật truyền thông chính thống thì nó không nhiều.
Nhưng tôi rất là không bằng lòng với cái điều đó.
Tôi rất là thậm chí có thể nói là rất là bức xúc.
Là bởi vì cái quyền tác giả của mình không được tôn trọng.
Cái hoạt động của mình ở trên cái mạng xã hội không, mọi người không hoàn toàn không văn minh đối với cái tác phẩm của tôi.
Thế nên là tôi đã phản hồi lại ngay.
Và cũng rất là may là chỉ trong một cái thời gian mà khi mà YouTube người ta kiểm tra lại thì đúng là như vậy.
Thì tôi lại được trả lại cái phần bản quyền.
Tất nhiên là bây giờ kênh của tôi cũng chưa bật tính năng tính tiền.
Thế nhưng mà đấy là một trong những cái vấn đề mà chúng ta phải cần phải.
Tức là chúng ta phải không có cái.
Cách nào khác là chúng ta phải trực tiếp đi vào với cả nó.
Sống chung với nó.
Còn cái vấn đề mà như anh nói là cái vấn đề về quản lý.
Cái bài toán là đặt ra là cái quản lý tầm vĩ mô thì cần phải có những cái.
Đầu tiên là phải có những cái định hướng như thế nào.
Và để theo đó.
Cứ từ đó ta theo.
Còn sau đó thì là giải quyết những cái chi tiết cụ thể.
Ví dụ như ngành nghệ thuật biểu diễn thì cần những cái gì?
Nhìn nhận cái bản chất của cuộc cách mạng 4.0 này nó ra làm sao.
Để có những cái giải pháp.
Cho nó phù hợp nhất.
Và nó thích ứng.
Và làm thế nào thì làm.
Cũng phải để cho cái cuộc cách mạng 4.0 này.
Phát huy được những cái giá trị tích cực của nó.
Và tôi tin rằng giá trị tích cực nó sẽ rất là tuyệt vời.
Vấn đề là chúng ta đừng để biến cho chúng ta thành những người sống nháp.
Mà chúng ta phải.
Biến các cái công nghệ là cái công cụ của chúng ta.
Thì tôi thấy là.
Ví dụ như là người nghệ sĩ.
Đừng ỷ vào cái việc mà chúng ta có thể.
Nối các cái đoạn mẩu vụn vặt.
Mà chúng ta bớt cái sự nghiêm túc.
Trong lao động nghệ thuật đi.
Bởi vì nói cho cùng thì.
Cái chất lượng nghệ thuật của chính chúng ta mới là quan trọng.
Chứ còn cái việc chắp nối.
Là nó không phải là cái cốt lõi.
Giá trị của chúng ta nó không phải nằm ở đấy.
Thì đối với các nhà quản lý cũng thế.
Tôi nghĩ là cái quản lý là.
Hiện nay là nhiều người cho rằng nó rất là đau đầu.
Đúng là đau thật.
Nhưng mà nó tôi nghĩ là.
Nó là một cái cơ hội rất lớn.
Đối với những cái quốc gia nghèo như chúng ta.
Vị khách mời của chương trình.
Như vậy là qua cuộc trao đổi hôm nay ấy,
Thì tôi nghĩ rằng chúng ta cũng đã ít nhiều.
Chạm tới những cái vấn đề rất đáng quan tâm.
Khi mà cuộc cách mạng 4.0.
Nó có những tác động nhiều chiều.
Tới cái nghệ thuật biểu diễn.
Kể cả từ khâu sáng tác.
Cho nên khâu biểu diễn.
Cho đến khâu phát hành.
Cho nên khâu tiếp nhận.
Và như là chúng ta đã thấy ấy,
Nó có mặt tích cực và mặt tiêu cực.
Vấn đề đặt ra là từng bộ phận.
Từ tác giả.
Các nghệ sĩ.
Nhà quản lý.
Cũng đều cần phải có cái sự thích ứng rất nhanh.
Với cái gia tốc cũng rất rất là nhanh.
Của chính cái cuộc cách mạng này.
Và chỉ như thế.
Thì chúng ta mới có thể tin rằng là.
Cái cách mạng 4.0.
Nó thực sự là hữu ích.
Đối với cái sự phát triển.
Và làm phong phú hóa.
Cho đời sống tinh thần của mỗi cá nhân.
Trong xã hội hiện đại.
Và nhân đây thì chúng tôi cũng ghi nhận rằng.
Cái cuộc hội thảo.
Do Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Vừa mới tổ chức ấy.
Thì rõ ràng là một cái sự quan tâm.
Của quản lý nhà nước.
Đối với một cái vấn đề.
Nó đang rất mới.
Đang diễn ra.
Ở trong đời sống tinh thần.
Toàn bộ xã hội.
Có thể là nó chưa đưa lại.
Những cái kết luận gì.
Thực sự là chắc chắn.
Nhưng ít nhất thì nó xới xáo.
Và nó khiến cho mọi người đều quan tâm.
Tôi nghĩ rằng.
Đấy là một cái kết quả tích cực.
Một lần nữa.
Thì rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.